Vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19, một cơ sở kinh doanh vừa bị đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phối hợp với công an xã Tân Sơn phát hiện xử lý.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và lập biên bản tại phòng VIP 4, VIP 5 của quán karaoke Giang Passion.
Ở xã Tân Sơn, huyện Kim Bảng do Nguyễn Thị Hương Giang làm chủ.
Có tổng số 11 trường hợp nam nữ thanh niên đang tụ tập hát karaoke vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hiện công an huyện Kim Bảng đang củng cố hồ sơ để xử lý chủ cơ sở kinh doanh karaoke Giang Passion và các trường hợp khách hát tại quán theo quy định.
Đối tượng Phan Thanh Tuấn sinh năm 1991 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang tạm giữ.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, sau thời gian theo dõi, đến khoảng 12 h ngày hai tháng mười một, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà trong khu công nghiệp Bình Hòa.
Do Tuấn thuê thì phát hiện thu giữ 4 bọc ma túy đá cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong nhà ngoài Tuấn còn có ba đối tượng khác đến để sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra một căn nhà gần đó mà Tuấn thuê, lực lượng công an tiếp tục phát hiện trong nhà có 41 âm ly và thùng bát các loại không rõ nguồn gốc.
Lực lượng công an tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Năm bánh heroin cùng với 6.000 viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Gia Bình thu giữ khi phá chuyên án tại xã Đại Bái, huyện Gia Bình.
Bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
đó là vũ tùng dương bốn mươi ba tuổi ở xã đại bái
Tuổi ở xã Đại Bái, huyện Gia Bình và Hà Xuân Trường, 18 tuổi ở huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 bánh heroin và 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Với thủ đoạn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy rất tinh vi, các đối tượng lắp nhiều lớp cửa sắt kiên cố.
Hệ thống camera dày đặc, thường xuyên thay đổi số điện thoại liên lạc để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp Huỳnh Thanh Phong.
Chú xã Tân Hội Trung, huyện Cao Lãnh về hành vi cướp giật tài sản.
Vụ việc xảy ra vào dạng sáng ngày 31 tháng 10 tại khu vực ấp An Định, xã An Bình.
Đối tượng phát hiện một người phụ nữ đi đường có mang theo túi xách nên liền áp sát bị hại cướp giật túi xách.
Bên trong có một điện thoại di động và số tiền là 27 triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận thông tin của người.
Bị hại với tinh thần tích cực khẩn trương, chỉ trong 8 giờ đồng hồ.
Công an huyện Cao Lãnh đã điều tra phá án nhanh, bắt giữ đối tượng và trả lại tài sản cho người dân.
Chai rượu ngoại không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An thu giữ vào ngày 3 tháng 11 khi đang lưu thông qua địa bàn tỉnh này.
Vào khoảng 2 giờ.
Phút ngày 3 tháng 11, Công an huyện Nghi Lộc phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nghệ An.
Tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô 98H 01316 kéo rơ móc 98R 02101 do anh Nguyễn Xuân Lịch, chú tỉnh Bắc Giang điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên container phía sau rơ móc chở 343 thùng rượu.
Chứa 3.474 chai rượu các loại như Macallan, Ballantine, Chivas 18.
Tất cả đều do nước ngoài sản xuất.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số rượu trên.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe Nguyễn Xuân Lịch khai nhận.
Được một người phụ nữ không rõ tên tuổi, địa chỉ thuê vận chuyển từ Huế ra Hà Nội với giá cước 20 triệu đồng.
thi nông năng hóa thuật quá thi falar xếp cao thât helemaal
Người điện đón. Họ kêu cứ khi ra đến đầu Hà Nội thì điện cho họ rồi họ khác có người dẫn đi trả hàng. Hiện công.
Bàn ở ngay ở các cái cửa khẩu ở ngoài tỉnh để có những thông tin để khi mà các cái hành vi và các loại tội phạm về hành vi vi phạm pháp luật này đi qua đến địa bàn thì chúng tôi sẽ triển khai các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh.
Đã thu giữ, đã làm việc với lái xe và tiếp tục đấu tranh mở rộng để xác định nguồn gốc xuất xứ của số rượu này và làm rõ những đối tượng liên quan để xử lý theo quy định pháp luật.
Trước diễn biến tình hình buôn lậu và gian lận thương mại đang ngày càng phức tạp, đặc biệt là trong thời điểm dịp cuối năm và trước Tết Nguyên đán.
Lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An sẽ tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp nghiệp vụ, kiểm soát thị trường để phát hiện, ngăn chặn thủ đoạn buôn lậu và gian lận thương mại, xử lý kịp thời đối với các hành vi vi phạm. Ngày 4 tháng 11.

Trở về Vựa Tôm nhưng không khai báo y tế. Sau đó Động Em đi nhiều nơi ở huyện Hồng Dân, Phước Long của tỉnh Bạc Liêu và huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Ngày 7 tháng 7, Đồng Eo có biểu hiện sốt nên đến trung tâm y tế huyện Phước Long khai báo y tế và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Bị cáo làm lây lan dịch bệnh cho dì vợ và làm ảnh hưởng đến 116 người, gồm 26 người cách ly tập trung và 90 người cách ly y tế tại nhà.
Tòa án Nhân dân huyện Phước Long nhận định do thiếu ý thức và xem thường pháp luật, bị cáo Trần Văn Đồng Em không tuân thủ đúng quy định về phòng chống dịch, làm lây lan dịch bệnh cho người khác nên đã tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù.
Trong chiều tối ngày 4 tháng 11, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đã phối hợp với Công an thị xã Cai Lậy xác minh điều tra, tạm giữ hình sự hai đối tượng liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào đêm 3 tháng 11 tại khu phố 2 phường 5 thị xã Cai Lậy. Hai.

Ra xô xát đánh nhau. Hậu quả anh Tú bị thương nặng, được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu và sau đó tử vong. Cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường, thu giữ một con dao gần hiện trường, một dao cất giấu tại nhà của Ngô Thanh Nhàn và một số đồ vật liên quan.
Cũng trong chiều 4 tháng 11, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự đối tượng Phan Hữu Quốc, sinh năm 1995, trú tỉnh Đồng Nai, về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 3 tháng 11, khi Phan Hữu Quốc.
Và Quỳnh Quang Vinh đang sử dụng trái phép chất ma túy tại một chòi lá ở ấp Hưng Long, xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, tăng vật thu giữ một gói ma túy đá.
Qua xét nghiệm nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy. Làm việc với công an, Quốc khai nhận gói ma túy trên do đối tượng mua với giá 1,6 triệu đồng, rồi rủ Vinh cùng sử dụng thì bị bắt.
Riêng Quỳnh Quang Vinh, sinh năm 1987, trú tỉnh Đồng Nai, đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Mặc dù đã có nhiều khuyến cáo trên các phương tiện truyền thông và các thủ đoạn tội phạm sử dụng ứng dụng vay tiền để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Song vẫn có không ít người mắc bẫy và mất số tiền khá lớn, đặc biệt là trong thời gian dịch bệnh Covid-19 lần thứ tư bùng phát trở lại, ghi nhận tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Anh Lê Văn Lan ở xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc sử dụng điện thoại di động tại ứng dụng Mare Access để vay tiền.
Sau khi cài đặt, anh được một tài khoản Zalo tên Lupet xưng là nhân viên thẩm định vay của ứng dụng trên liên hệ và thông báo cho anh được vay 150 triệu đồng.
Anh Lan làm theo nhưng vẫn không rút được tiền. Người gọi là nhân viên thẩm định vay tiếp tục yêu cầu anh Lan chuyển thêm 90 triệu đồng.
Biết mình bị lừa nên anh Lan đã đến cơ quan công an tố giác.
Sau khi mình chuyển thành công rồi thì mình lại mình qua cái app thì thấy số.
Nó vẫn số tiền mình vừa chuyển vào thì nó vẫn nhảy lên, rồi mình để mình rút tiền ra.
Khi mình rút ra, đặt lệnh rút ra thì nó báo là lỗi là nội dung chuyển khoản không hợp lệ.
Nên là yêu cầu chuyển thêm 75% nữa để sửa thông tin nội dung chuyển tiền.
Rồi sau khi mà kêu chuyển thêm 75 triệu nữa thì em không chuyển nữa.
Lên cơ quan công an báo.
Thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo thường sử dụng là đánh vào tâm lý.
Muốn được vay vốn với số tiền lớn, thủ tục nhanh gọn ở những người đang cần tiền tiêu dùng.
Sau khi tiếp cận được con mồi, các đối tượng sử dụng sim tài khoản từ các trang mạng xã hội.
Như Zalo Messenger để hướng dẫn việc thực hiện thủ tục vay thông qua các ứng dụng tài chính online.
Với lý do các đối tượng đưa ra như chuyển tiền nhằm đảm bảo hồ sơ vay.
Tài khoản yêu cầu vay bị sai hoặc thiếu thông tin, số tiền vay vượt quá định mức vay.
Để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền nhiều lần vào các tài khoản mà chúng cung cấp.
Sau khi nạn nhân chuyển tiền, các đối tượng nhanh chóng khóa sim tài khoản.
Đã liên lạc với nạn nhân trước đó, rút tiền khỏi tài khoản nhằm phi tan chứng cứ.

tài khoản yêu cầu vay bị sai hoặc thiếu thông tin số tiền vay vượt quá định mức vay
Tiền cho những đối tượng lừa đảo và sau khi chuyển tiền xong thì nếu mà những người dân nào mà sơ hở thì đối tượng lừa.

Đây là một cái tội phạm lợi dụng trong cái mạng xã hội trong công tác đấu tranh rất là phức tạp.
Đối với chúng tôi thì sau khi mà có tiếp nhận được các thông tin, các đơn tố giác của người dân.
Thì cũng là tổ chức phối hợp với lại ngành bưu chính viễn thông rồi các cái đơn vị nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn.
Cơ quan công an cảnh báo tất cả người dân cần tỉnh táo trước những lời dụ dỗ hứa hẹn vay tiền.
Qua các ứng dụng hỗ trợ tài chính trực tuyến, tuyệt đối không tin làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Nếu thực sự có nhu cầu về tài chính, người dân nên trực tiếp liên hệ làm thủ tục hồ sơ vay.
Người dân nên trực tiếp liên hệ làm thủ tục hồ sơ vay tại các tổ chức tính dụng ngân hàng chính thống.
Hoặc thông qua các mô hình vay vốn ưu đãi ở các đoàn thể địa phương như hội phụ nữ, hội nông dân.
Chuyển sang các thông tin về giao thông, chiều ngày 4 tháng 11, Công an huyện Sơn Lộc của tỉnh Đồng Nai.
Vẫn đang khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe ben chở đá.
Với xe máy làm ba người chết, một người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, xe máy chở bốn người di chuyển tới ngã ba đường cày nông trường.
Thuộc ấp 2 xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc.
Thì va chạm với xe ben chở đá. Cú tông mạnh khiến xe máy và bốn người lọt vào gầm xe ben.
Bị kéo lê hàng chục mét, vụ tai nạn đã khiến ba thanh niên đi xe máy tử vong.
Và một người đang được cấp cứu trong tình trạng bị thương nặng. Vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Hương Sơn vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Đức Thọ và Cục Hải quan Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ bốn đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Với 2 kg ma túy đá, hơn 5 viên ma túy tổng hợp là tăng vật của vụ án.
Cao Nguyên Kỳ sinh năm 1985, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, bị bắt quả tang khi đang mang theo một túi xách.
Có chứa 2 kg ma túy đá, 161 viên ma túy tổng hợp. Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan điều tra bắt giữ.
Hai đối tượng Lê Đại Sáng và Lê Anh Tú cùng chú tại huyện Hương Sơn, Hà Tú Anh chú tại xã Nghi Kim.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Tiến hành khám xét khẩn cấp, thu giữ thêm.
Hơn 5 viên hồng phiến tại chỗ ở của Lê Đại Sáng, 18 viên hồng phiến và một số tăng vật có liên quan.
Tại một số khách sạn trên địa bàn thị trấn Tây Sơn, nơi mà các đối tượng Cao Nguyên Kỳ, Hà Tú Anh.
Và Lê Anh Tú thuê ở. Qua đấu tranh, các đối tượng trên khai nhận số ma túy này các đối tượng nhận được.
Từ một đối tượng người Lào vận chuyển sang Việt Nam để tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Dư Văn Thanh, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thôn chính xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn về hành vi giết người.
Nạn nhân mà đối tượng đâm khiến tử vong tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn chính là vợ của Thanh.
Trước đó vào trưa ngày 30 tháng 10 tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Dư Văn Thanh đã dùng dao nhọn để sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người vợ là chị Lưu Thị Hiền.
Sinh năm 1989 khiến chị này tử vong và bố vợ là ông Lưu Văn Lừu sinh năm 1961 bị thương nặng.
Sau khi gây án, Thanh đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Và giao nộp hung khí gây án. Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan công an xác định trong quá trình chung sống.
Hai vợ chồng Thanh nảy sinh nhiều mâu thuẫn và ly thân từ năm 2000.
Cũng trong năm đó, Thanh vay của ông Lừu một khoản tiền.
Mặc dù ông Lừu đòi nhiều lần nhưng Thanh chưa trả nên ông đã gửi đơn lên tòa án để giải quyết.
Đến ngày 30 tháng 10, khi ba người cùng đến tòa án để giải quyết thì xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Dẫn tới việc Thanh dùng dao nhọn gây ra vụ thảm án.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Hà Trọng Quyết, sinh năm 1993, trú tại huyện Hương Sơn, cũng về hành vi giết người.
Quyết chính là thủ phạm gây ra vụ án mạng vào ngày 25 tháng 10 tại địa bàn xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Trước đó vào ngày 25 tháng 10, một cháu bé sinh năm 2013 ở xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị sát hại tại nhà.
Sau khi thu thập phân tích sàng lọc hàng chục.
Nguồn tin, ban chuyên án khoanh vùng đối tượng có khả năng gây án cao nhất chính là Hà Trọng Quyết.
Trú tại thôn Trung Nghị, xã Sơn Ninh, huyện Hương Sơn.
Nguyên nhân Quyết ra tay sát hại cháu bé là do có mâu thuẫn với gia đình của nạn nhân.
Đối tượng đã nảy sinh ý định giết cháu bé để trả thù.
Cũng tại tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Hương Sơn vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an huyện Đức Thọ và Cục Hải quan Hà Tĩnh phát hiện và bắt giữ 4 đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai kg ma túy đá, hơn 5 viên ma túy tổng hợp là tang vật của vụ án.
Cao Nguyên Kỳ sinh năm 1985, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bị bắt quả tang khi đang mang theo một túi xách có chứa 2 kg ma túy đá, 161 viên ma túy tổng hợp.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan điều tra bắt giữ hai đối tượng Lê Đại Sáng và Lê Anh Tú, cùng trú tại huyện Hương Sơn, Hà Tú Oanh, trú tại xã Nghi Kim, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Tiến hành khám xét khẩn cấp, thu giữ thêm 5 viên hồng phiến tại chỗ ở của Lê Đại Sáng, 18 viên hồng phiến và một số tăng vật có liên quan tại một khách sạn trên địa bàn thị trấn Tây Sơn, nơi mà các đối tượng Cao Nguyên Kỳ, Hà Tú Oanh và Lê Anh Tú thuê để ở.
Qua đấu tranh, các đối tượng trên khai nhận số ma túy trên các đối tượng nhận được từ một đối tượng người Lào vận chuyển sang Việt Nam để tiêu thụ.
Đêm ngày 1 rạng sáng ngày 2 tháng 11, Công an tỉnh Hà Nam đã truy bắt nhanh được hai đối tượng Ngô Xuân Tấn và Trần Văn Nghĩa cùng trú tại thôn Mậu Chử, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm về các hành vi trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Hà Nam phát hiện hai đối tượng trộm chó đã truy hô đuổi bắt đối tượng.
Trong quá trình tham gia, một người dân trên địa bàn phường Tiên Nội đã không sợ nguy hiểm, dùng ô tô hỗ trợ truy bắt các đối tượng.
Bị bủa vây, chúng manh động dùng dao chém vỡ kính xe để lại tang vật và phương tiện gây án.
Ngay tại thời điểm đó, khi bỏ trốn, các đối tượng đã dùng dao uy hiếp cướp một chiếc xe máy của người dân đi đường. Là tôi vô tình dậy tập thể dục thì tôi nhìn thấy hai người.
Chó thì tôi có báo cáo với lại công an phường và tôi dùng xe ô tô để truy đuổi để bắt hai đối tượng này.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, đối tượng manh động và có hành vi nguy hiểm.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra, thu thập thông tin.
Khoanh vùng, xác minh truy tìm đối tượng gây án, đồng thời ra soát qua hệ thống camera an ninh trên địa bàn.
Và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, huy động nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Sau thời gian ngắn, lực lượng công an Hà Nam đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng.
Ngô Xuân Tấn và Trần Văn Nghĩa, thu giữ toàn bộ tăng vật cùng phương tiện gây án.
Trong lúc đó người dân đuổi bắt thì chúng tôi chạy bộ được một đoạn khoảng 200 mét.
Thì Nghĩa có cầm dao chặn một chiếc xe của người dân đi lên.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, Tấn và Nghĩa khai nhận.
Do không có tiền tiêu xài cá nhân, Tấn đã dùng nghĩa trộm cắp chó.
Đồng thời chuẩn bị xe mô tô phân khối lớn, đeo biển số giả, một thanh đao, ba bao tải, một súng bắn điện.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 31 tháng 10, sau khi trộm cắp được ba con chó trên địa bàn phường Tiên Nội.
Thì bị nhân dân truy hô đuổi bắt.
Hai đối tượng đã cướp xe máy của người dân chạy lòng vòng nhiều nơi trên địa bàn thành phố Phủ Lý và huyện Kim Bảng.
Để tìm nơi tẩu tán tăng vật, công cụ, phương tiện gây án nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Tính từ đầu tháng 10 năm 2021 đến nay.
Hai đối tượng đã gây ra 10 vụ trộm chó trên địa bàn các huyện, thị xã, thành phố. Khi bị quây bắt thì các đối tượng đã dùng dao để chống trả và bỏ trốn khỏi hiện trường. Thì trên quá trình bỏ chạy thì đối tượng đã dùng dao là đe dọa cướp một chiếc xe quay của người dân đi đường, sau đó là bỏ chạy khỏi hiện trường. Thì xét thấy vụ việc có dấu hiệu rất nghiêm trọng và hành vi của đối tượng rất manh động thì đội cảnh sát hình sự công an thị xã đã chủ động đề xuất và tham mưu cho lãnh đạo đơn vị phối hợp.
Tập trung truy bắt đối tượng và truy tìm đối tượng, truy tìm tang vật của vụ án.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra và thông qua vụ án trên.
Cơ quan công an đề nghị nhân dân chủ động nâng cao cảnh giác, phòng ngừa với loại tội phạm có hành vi hoạt động trên.
Khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn, kịp thời báo cho lực lượng công an nơi gần nhất để điều tra, truy bắt các đối tượng.
Theo thống kê của Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm, trên địa bàn thành phố có 1.500 cơ sở trường học.
Được trưng dụng cho công tác phòng chống dịch Covid-19.
Hiện nay nhiều trường học đã được bàn giao phục vụ lộ trình chuẩn bị cho mở cửa trường học.
Trong đợt bùng phát dịch lần này, trường Trung học phổ thông Phú Nhuận được trưng dụng để làm bệnh viện dã chiến từ ngày 2 tháng 8.
Trong quá trình sử dụng, 47 phòng học đều được tận dụng để điều trị bệnh nhân, có khu vực dành riêng cho bệnh nhân nặng phải thở máy.
Từ cuối tháng 10, bệnh viện đã hoàn tất việc điều trị và không tiếp nhận thêm bệnh nhân mới.
Lãnh đạo nhà trường cho biết, sau khi nhận bàn giao, trường sẽ rà soát cơ sở vật chất.
Thực hiện các công đoạn chuẩn bị điều kiện an toàn đón học sinh đi học trở lại ngay khi có thể.
Tiến hành khử khuẩn toàn bộ, di dời tất cả thiết bị y tế cũng như là cơ sở vật chất của bệnh viện về cơ sở mới, tiếp tục chữa trị cho bệnh nhân, đồng thời sẽ gọi là chỉnh trang lại toàn bộ cái bên ngoài của nhà trường lại. Thì bên phía trong phòng học á, thì nhà trường tiến hành xin chủ trương của sở rồi, cho nên tiến hành sẽ sơn sửa lại bên trong cho mới, đồng thời cũng một mặt là cảm giác nó không còn là cái bệnh viện để cho các em yên tâm học tập, cũng như là thầy cô giáo cũng yên tâm công tác.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết hiện đang tiếp nhận lại các cơ sở giáo dục được trưng dụng vào công tác phòng chống dịch và lộ trình bàn giao trường học đã được tiến hành.
Nhưng số lượng bàn giao các cơ sở tùy vào từng quận quyện.
Tuy nhiên, khi đi thực tế tại một số trường ở các quận quyện thấy rằng.
Tình trạng thiết bị dùng trong y tế phục vụ phòng chống dịch vẫn còn nhiều trong trường học, gây khó khăn trong tiến độ sửa chữa trường.
Vì vậy, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ ra soát tổng hợp để báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố xem xét để có phương án hỗ trợ.
Theo kế hoạch thì sẽ chuẩn bị cho những cái lớp nào có khả năng quay lại trường sớm nhất.
Ví dụ như trung học phổ thông, trung học cơ sở thì sẽ tập trung sửa chữa trước và để hoàn thiện trước.
Khi lấy lại thì cũng sẽ phải có cái kinh cấp kinh phí để.
Sửa chữa hoàn thiện lại để đảm bảo thứ nhất là khử khuẩn, thứ hai là sửa chữa những cái vật dụng hư hỏng.
Chúng tôi đang tổng hợp tất cả các cơ sở này, sau đó có cái xây dựng dự toán.
Bên cạnh đó thì cũng kiến nghị thành phố hỗ trợ các đơn vị này trong cái việc sử dụng điện nước.
Kinh phí chi trả điện nước cho điện lực và nước trong việc thời gian trưng dụng làm khu điều trị Covid.
Dự kiến giữa tháng 11, các quận quyện sẽ hoàn tất.
Chuyển giao toàn bộ trường.
Học tại thành phố để sử dụng cho ngành giáo dục và đào tạo.
Việc cho học sinh đi học trở lại sẽ tham khảo ý kiến ngành y tế.
Nhưng thực tế ở tp hcm thì sẽ đợi khi học sinh tiêm đủ hai liều vaccine.
Dự kiến học sinh khối 9, khối 12 sẽ trở lại trường từ tháng 12.